Nghề dệt giềng, tên gọi vải thổ cẩm của người Tà Ôi đã có từ thời xa xưa, được truyền từ đời này sang đời khác.
Nhằm phát huy giá trị văn hóa và phát triển kinh tế hộ gia đình cho đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tập trung phát triển nghề truyền thống này.
Từ nhiều năm nay, bà A Viết Thị Nhi ở xã A Roàng, huyện A Lưới, người đã có hơn 30 năm ngồi bên khung dệt zèng.
Đã đứng ra tập hợp chị em Tà Ôi trong thôn để cùng phục vụ nghề làm thổ cẩm. Từ 4 tuổi biết dệt rồi. Nếu nghề truyền thống của dân tộc Tà Ôi không thể bỏ, phải tôn vinh lại. Vì cái này là từ ra đời của dân tộc Tà Ôi là có biết dệt rồi. Nếu không dệt cái này vì trước đây là không có áo quần, không có chi mặc. Cứ trước đây mặc trơn thôi. Giống như đàn ông thì mặc khổ, mà đàn bà thì mặc vải, mặc áo.
Ngoài việc bán sản phẩm cho các địa phương trong tỉnh, thổ cẩm của người Tà Ôi còn bán sang các tỉnh lân cận và xuất khẩu.
Trung bình, một tấm rèm có giá từ 300.000 đến 1,5 triệu đồng. Bình quân mỗi tháng chị em thợ dệt thu nhập từ 2 đến 3 triệu đồng một người.
Hiện nay ở huyện A Lưới, chị em các dân tộc Cơ Tu, Paco, Vân Kiều cũng theo học nghề dệt zèng của đồng bào Tà Ôi.
Rèng của A Lưới được đánh giá cao là do chất lượng tốt và có tính sáng tạo, được người miền núi đặc biệt ưa chuộng.
Có đi tham gia với cô Minh Hạnh tại Nhật Bản, tại thành phố Fukuoka thì tôi thấy rất là mừng. Sản phẩm của mình là cũng có tên trên thị trường.
Hiện nay, huyện A Lưới đã xây dựng chương trình khôi phục nghề dệt zèng ở các xã Hương Lâm, A Đớt, Nhâm, A Roàng và thị trấn A Lưới.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế đang xây dựng hồ sơ bảo tồn và phát huy giá trị dệt zèng của người Tà Ôi.
Để trình Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xem xét đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.